tiếng giao của người phụ nữ đã ở tuổi xé bóng

giao vào lòng người ta nỗi khắc khoải khôn nguôi